Hàng nghìn người dân thủ đô đã cùng nhau đi bộ để kêu gọi hành động đã uống rượu bia thì không lái xe.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cũng đã cùng tham gia đi bộ với người dân.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã một lần nữa nhấn mạnh hậu quả nặng nề mà tai nạn giao thông do rượu bia gây ra cho từng gia đình và toàn xã hội.
Kêu gọi tất cả mọi người cùng chung tay thực hiện đã uống rượu bia không lái xe.
Chương trình đã thu hút sự quan tâm và tham gia ủng hộ của hàng nghìn người dân, các bạn trẻ, các nhóm tổ chức xã hội, đặc biệt là cộng đồng Hội Cựu học sinh cấp 3 Hà Nội khóa 1991 19.

phát biểu tại lễ khai mạc phó thủ tướng thường trực trương hòa bình đã một lần nữa nhấn mạnh hậu quả nặng nề mà tai nạn giao thông do rượu bia gây ra cho từng gia đình và toàn xã hội

Những người tham gia còn thực hiện ký cam kết để góp phần lan tỏa rộng rãi, mạnh mẽ văn hóa giao thông trong cộng đồng xã hội.